Hãng dược phẩm đa quốc gia AstraZeneca cho biết mẫu vaccine do công ty phối hợp với Đại học Oxford của Anh nghiên cứu.
Phát triển vẫn có thể hoàn tất cấp phép vào cuối năm, bất chấp sự cố mới đây.
Giám đốc điều hành của AstraZeneca đã phải lên tiếng chấn an các nhà đầu tư sau vụ AstraZeneca cùng với đối tác.
Phải tạm thời dừng thử nghiệm lâm sàng đối với mẫu vaccine có tên gọi AZD.
Nguyên nhân tạm dừng là một tình nguyện viên người Anh tham gia thử nghiệm lâm sàng xuất hiện biểu hiện ốm không rõ lý do.
AstraZeneca khẳng định việc nối lại nghiên cứu vaccine hay không sẽ phụ thuộc vào đánh giá của một nhóm chuyên gia độc lập.
Nhóm này có trách nhiệm làm rõ tình trạng ốm của đối tượng chỉ là một sự tình cờ hay là do tác động phụ từ tiêm vaccine.